Chuyến bay thẳng đầu tiên có số hiệu VJ937 từ Haneda, Nhật Bản đã hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng, Việt Nam vào 6 giờ 55 phút với thời gian bay khoảng 5 tiếng 30 phút mỗi chặng.
Được biết, sân bay trung tâm Haneda của thủ đô Tokyo là sân bay lớn nhất của Nhật Bản và thuộc top đầu của châu Á.
Với việc khai trương đường bay mới, hãng Vietjet Air đã nâng tổng số đường bay khai thác lên 5 đường bay giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến Tokyo, Nhật Bản và Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến Osaka, Nhật Bản và Đà Nẵng đến Tokyo, Nhật Bản.